Nâng cao sức cạnh tranh, tạo điều kiện cho phát triển sản xuất kinh doanh. Cải cách bộ máy hành chính, nâng cao hiệu quả khâu tổ chức triển khai thực hiện là nội dung xuyên suốt tại buổi làm việc của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc với tổ tư vấn kinh tế của Thủ tướng vào sáng nay.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng đánh giá cao những ý kiến đóng góp thẳng thắn của tổ tư vấn đã nêu thẳng thắn các vấn đề tồn tại hạn chế của nền kinh tế Việt Nam để tìm biện pháp tháo gỡ.
Hiện quy mô nền kinh tế nước ta còn quá nhỏ so với các nước, nhưng sự tiến bộ của Việt Nam trong các lĩnh vực, nhất là đời sống nhân dân, xóa đói giảm nghèo và đổi mới sáng tạo của Việt Nam được đánh giá tốt.
Tuy nhiên, người lãnh đạo phải có tầm nhìn xa, phải nhìn vào những rủi ro để mà có cách làm tốt hơn.
Với những phát biểu mang tính trí tuệ, Thủ tướng yêu cầu cần phải tổng hợp lại để đề xuất thành hành động cụ thể.
Cần đề xuất một số biện pháp linh hoạt hợp lý, không gây tổn thương đối với tăng trưởng hiện nay.
Thủ tướng nêu rõ cần phải tập trung tháo gỡ thể chế là nội dung quan trọng để tạo môi trường đầu tư kinh doanh.
Từ cái thể chế đó tạo môi trường đầu tư tốt hơn, cạnh tranh tốt hơn, tạo điều kiện cho.
Phát triển sản xuất kinh doanh.
Anh muốn tăng trưởng, anh phải đi từ sản xuất kinh doanh và người dân thôi, không cách nào khác hơn, từ doanh nghiệp mà thôi.
Và từ đó cải cách hành chính, cả hệ thống nó tốt hơn.
Hiện nay thì người ta cũng kêu ca rất nhiều, mặc dù Thủ tướng và các thành viên chính phủ thúc đẩy cái này mạnh mẽ nhưng mà cũng chưa phải là tốt.
Thủ tướng bày tỏ quan điểm trong thời gian tới, bộ máy hành chính sẽ được cải cách thông qua Hội nghị Trung ương 6 sắp tới.
Nhằm tăng hiệu quả điều hành.
Thủ tướng chỉ rõ lãnh đạo ở các ngành nhìn thấy.
Nhưng hệ thống trung gian thì lại không thực hiện. Đấy, có thể tôi đã nói rất nhiều lần với thường vụ tỉnh ủy các tỉnh, cái hàng đầu thì ngồi trong cái bàn trong này này rất là tốt. Nhưng cái hệ thống bằng giữa là giám đốc sở, vụ trưởng, trưởng ngành, rồi cái hệ thống chuyên viên của chúng ta vẫn chưa đổi cái tư duy cần thiết. Đây chính là khâu yếu của hệ thống. Lãnh đạo đã nhìn thấy vấn đề, nhưng mà cái hệ thống trung gian này, cái bộ máy phần lớn này rất quan trọng mà số đấy rất đông công chí.
Thủ tướng yêu cầu tổ tư vấn cần có những đóng góp mang tính lâu dài để đưa đất nước tiến lên.
Thủ tướng tin tưởng hệ thống tư vấn này sẽ là kênh quan trọng trong việc xây dựng các chủ trương.
Biện pháp trong chỉ đạo, điều hành, nhất là về kinh tế.
Vừa qua tại Cao Bằng đã diễn ra hội nghị sơ kết công tác thi đua khen thưởng 6 tháng đầu năm 2000.
Cụm thi đua 7 tỉnh miền núi biên giới phía Bắc bao gồm Cao Bằng, Lào Cai, Lạng Sơn, Hà Giang, Điện Biên.
Lai Châu và Sơn La.
Tại hội nghị, lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Cao Bằng đã thông tin nhanh tình hình thực hiện nhiệm vụ phát triển.
Kinh tế xã hội 6 tháng đầu năm của cụm thi đua 7 tỉnh miền núi biên giới phía Bắc.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Trần Thị Hà, Phó Chủ tịch Thường trực Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương.
Thứ trưởng Bộ Nội vụ đánh giá cao những nỗ lực của cụm thi đua 7 tỉnh miền núi biên giới phía Bắc trong công tác thi đua khen thưởng.
Đồng chí lưu ý các tỉnh trong cụm tiếp tục đổi mới và nâng cao chất lượng công tác thi đua khen thưởng.
Đảm bảo khen đúng đối tượng, đúng thành tích, kịp thời, dân chủ, công khai.
Chú trọng phát hiện, bồi dưỡng và nhân rộng điển hình tiên tiến trên mọi lĩnh vực qua các phong trào thi đua.
Liên quan đến vụ cháy xảy ra tại xưởng sản xuất bánh kẹo sô cô la tại thôn Chiến, xã Đức Thượng lúc 10 giờ 30 phút sáng nay.
Đến thời điểm 19 h ngày hôm nay, 9 người đã tử vong.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Hoài Đức vừa có báo cáo thường trực Thành ủy Hà Nội về nguyên nhân vụ việc.
Theo đó, vụ cháy nghiêm trọng kể trên xảy ra lúc 10 h 30 ngày 29 tháng 7 tại xưởng sản xuất bánh kẹo.
Có diện tích khoảng 170 m hai do ông Trần Văn Được, quê huyện Phúc Thọ làm chủ.
Ông được thuê đất của ông Lợi, thôn Chiến, xã Đức Thượng để sản xuất.
Xung quanh nhà xưởng được bịt kín bằng tôn nằm trên mặt đường quốc lộ 32.
Nguyên nhân cháy là do sửa hàn xì bắn tia lửa điện vào trần gác xép được ghép bằng xốp.
Xung quanh lại có nhiều vật liệu dễ cháy nên ngọn lửa bốc lớn, cháy lan nhanh.
Khiến lực lượng phòng cháy chữa cháy mất nhiều thời gian khống chế và dập tắt.
Sau khi nhận được thông tin vụ cháy, lực lượng chức năng đã điều động công an huyện.
Ban chỉ huy quân sự, cảnh sát phòng cháy chữa cháy dập lửa và cứu nạn nhân.
Đến 12 giờ cùng ngày, đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
Đến 13 h 30 phút, 8 nạn nhân đã tử vong, hai nạn nhân được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện huyện Đan Phượng.
Theo thông tin mới nhất, một trong hai nạn nhân đang cấp cứu tại bệnh viện huyện Đan Phượng đã tử vong.
Một nạn nhân còn lại được chuyển sang bệnh viện 103 để tiếp tục theo dõi và điều trị.
Hôm nay tại Hà Nội, Viện Huyết học Truyền máu Trung ương đã tổ chức Ngày hội Giọt hồng tri ân.
Và lễ hội quân hành trình đỏ hai nghìn.
Lễ hội được diễn ra sau một tháng vận động hiến máu xuyên Việt với thông điệp.
Kết nối dòng máu Việt.
Tình nguyện viên tham gia hành trình đã tuyên truyền trực tiếp đến trên 500.000 lượt người.
về hiến máu và bệnh tan máu bẩm sinh tại 28 tỉnh, thành phố.
Tổ chức 28 ngày hội hiến máu lớn, thu hút hàng chục nghìn người dân đến tham gia.
Và tiếp nhận trên 34 đơn vị máu.
Lượng máu tiếp nhận được không chỉ góp phần đảm bảo nguồn máu cho cấp cứu.
Điều trị tại các địa phương trong dịp hè mà còn điều tiết máu trên phạm vi toàn quốc.
Sau 5 năm tổ chức, Hành trình đỏ tiếp tục khẳng định.
Là một mô hình tình nguyện độc đáo, xuất sắc và có hiệu quả nhất trong phong trào hiến máu tình nguyện.
Sáng nay tại Hà Nội, Tổng hội Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức lễ tôn vinh và công bố danh sách.
150 thương hiệu sản phẩm nông nghiệp đạt danh hiệu Thương hiệu vàng nông nghiệp Việt Nam năm 2015.
Qua gần 6 tháng bình chọn trên toàn quốc.
Ban tổ chức đã tiến hành khảo sát hơn 388 thương hiệu sản phẩm nông nghiệp.
Của tất cả các vùng miền và chọn ra được 150 thương hiệu sản phẩm nông nghiệp có chất lượng tốt.
Thương hiệu nổi tiếng để trao danh hiệu Thương hiệu vàng nông nghiệp Việt Nam năm 2017.
Đây là những tập thể cá nhân đã và đang có hướng đi đúng đắn.
Đầu tư cụ thể cho việc xây dựng thương hiệu cho sản phẩm nông nghiệp.
Đáp ứng yêu cầu của thị trường trong và ngoài nước.
Trong danh sách bình chọn nổi lên nhiều loại đặc sản vùng miền như hồ tiêu Phú Quốc.
Mật ong U Minh Thượng, Kiên Giang, Na Chi Lăng Lạng Sơn, tỏi Lý Sơn.
Quế Trà Bông, Quảng Ngãi, nhãn lồng, chuối tiêu hồng Hưng Yên.
Vải thiều Lục Ngạn Bắc Giang, mật ong Bạc Hà Hà Giang.
Theo báo cáo của Cục Quản lý Đăng ký Kinh doanh, Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Từ đầu năm 2017 đến nay, cả nước có thêm gần 73.000 doanh nghiệp thành lập mới.
Cụ thể, số vốn đăng ký trong 7 tháng đầu năm 2017 đạt gần 691.000 tỷ đồng.
So với cùng kỳ năm 2016. Báo cáo cũng cho thấy số doanh nghiệp thành lập mới.
Tăng ở hầu hết các lĩnh vực.
Kinh doanh bất động sản, tài chính ngân hàng và bảo hiểm, giáo dục và đào tạo.
Là các ngành có số doanh nghiệp đăng ký thành lập tăng cao.
Vận tải kho là lĩnh vực duy nhất có doanh nghiệp đăng ký mới giảm với mức 6,1.
Trong phần tin quốc tế, Đức công bố danh tính đối tượng tấn công ở Hamburg.
Thổ Nhĩ Kỳ thả 7 nhà báo đối lập.
Cảnh sát Đức cho biết kẻ tấn công bằng dao làm một người thiệt mạng và 6 người bị thương tại một.
Siêu thị ở thành phố Hamburg ngày hôm qua là một người đàn ông 26 tuổi sinh ra tại các tiểu vương.
Quốc Ả Rập Thống Nhất. Trong một tuyên bố, cảnh sát Đức cho biết vẫn chưa thể xác định được quốc tịch của thủ phạm.
Nạn nhân thiệt mạng được cho là một công dân Đức 50 tuổi. Những người bị thương đang được điều trị ở.
Bệnh viện, trong đó có một số trường hợp bị thương nặng. Theo báo chí Đức, kẻ tấn công là người Hồi giáo.
Nhưng cảnh sát chưa đưa ra bình luận về thông tin này. Tờ Bild và các nhân chứng còn cho biết đối.
Tượng đã hô Allahu Akbar khi chạy khỏi hiện trường. Trước đó, cảnh sát Đức cho biết một đối tượng là.
Nam giới đã cầm dao xông vào một siêu thị tại khu vực Barmbek ở Hamburg và tấn công các khách hàng.
Có mặt tại đây. Đối tượng sau đó đã cố gắng chạy khỏi hiện trường.
Song đã bị những người xung quanh khống chế.
Tổng thống Mỹ Donald Trump đã bất ngờ tuyên bố sa thải chánh văn phòng Nhà Trắng Wray.
Priebus và bổ nhiệm John Kelly, người đang giữ chức Bộ trưởng An ninh Nội địa vào vị trí đó.
Tổng thống Mỹ thông báo về quyết định thay thế nhân sự này trên Twitter cá nhân. Trong thông.
Báo, ông Trump cảm ơn ông Priebus vì sự phục vụ và cống hiến cho nước Mỹ và không đề cập đến.
những căng thẳng trong mối quan hệ của họ
ông freebus đã đề cập về quyết định thay thế nhân sự này trên twitter cá nhân
Priebus là mục tiêu thường xuyên bị những người thân cận với Tổng thống Donald Trump chỉ trích.
Những người này thường cáo buộc ông thất bại trong việc giúp tổng thống giành được ưu thế khi thông qua.
Một số dự luật quốc hội như nỗ lực bãi bỏ và thay thế đạo luật Obamacare bị đình trệ.
Ông Priebus bị sa thải chỉ một tuần sau khi thư ký báo chí kiêm phát ngôn viên Nhà Trắng.
Sean Spicer tuyên bố từ chức.
Thổ Nhĩ Kỳ ngày hôm nay đã trả tự do cho 7 thành viên của một tờ báo đối lập.
Theo một phán quyết từ tòa án.
Bốn nhà báo khác của tờ báo này hiện vẫn đang bị giam giữ.
Chánh án Abdurrahman Okun Dak đã ký lệnh phóng thích 7 nhân viên tờ báo Cumhuriyet.
Trong đó bao gồm họa sĩ vẽ biếm họa nổi tiếng Musa Kat và nhà báo Hakan Kara.
Cho tới phiên điều trần tiếp theo về án quản chế.
Điều này có nghĩa là 7 người này không thể ra nước ngoài và phải báo cáo định kỳ với cảnh sát.
Bốn người vẫn bị tạm giam bao gồm chủ tịch hội đồng quản trị của tờ báo.
Ông Akin Atalay, tổng biên tập Murat Sabun.
Và các phóng viên Kadri Gusen và Ahmed Sik.
Các công tố viên đang đề nghị các án tù lên tới 43 năm đối với các nhân viên của tờ báo này.
Những người này chịu những cáo buộc liên quan tới đảo chính.
Hôm nay, cảnh sát Australia đã tiến hành các cuộc truy quét.
Tại một vài khu vực ngoại ô thành phố Sydney nhằm phá vỡ các kế hoạch tấn công khủng bố.
Trong một tuyên bố, Thủ tướng Australia Malcolm Turnbull cho biết.
Chiến dịch này nhằm mục đích phá vỡ.
Và ngăn chặn kế hoạch tiến hành những cuộc tấn công khủng bố tại Australia.
Cảnh sát liên bang Australia cho biết.
Các cuộc vây bắt của đội chống khủng bố chung.
Ở bốn khu vực ngoại thành khác nhau của Sydney.
Có liên quan tới một cuộc điều tra đang diễn ra.
Australia đã bị đặt vào tình trạng báo động an ninh cao từ năm 2000.
Do các vụ tấn công được tiến hành bởi các tay súng bản địa trở về.
Sau khi chiến đấu ở Trung Đông hoặc những phần tử ủng hộ chúng.
Tổng thống Colombia Juan Manuel Santos.

Của cuộc bỏ phiếu lập hiến của nước láng giềng Venezuela.
Ông cho rằng cuộc bỏ phiếu này là bất hợp pháp.
Mối quan hệ giữa hai nước láng giềng Nam Mỹ Colombia và Venezuela.
Đã căng thẳng trong nhiều năm qua.
Venezuela đã nhiều lần đóng cửa biên giới trong các cuộc vây bắt.
Những kẻ buôn lậu và cũng đã trục xuất hàng trăm người Colombia.
Với các cáo buộc tội phạm.
Chỉ còn một ngày trước sự kiện bầu cử lập hiến.
Nhưng tình hình tại Venezuela vẫn khá căng thẳng.
Bất chấp lời kêu gọi đối thoại của Tổng thống.
Phe đối lập vẫn quyết tâm tiến hành một cuộc biểu tình quy mô lớn vào ngày mai.
Trong khi đó, Tổng thống Nicolas Maduro hy vọng một khi được thành lập.
Quốc hội lập hiến với nhiệm vụ sửa đổi bản hiến pháp năm 1999.
Sẽ giúp đưa Venezuela vượt qua cuộc khủng hoảng chính trị trầm trọng hiện nay. Vasallo del imperio.
Hướng tới thiết lập hòa bình và ổn định.
Hãng hàng không quốc gia Thổ Nhĩ Kỳ cho biết.
Chính phủ Anh vừa quyết định dỡ bỏ lệnh cấm hành khách.
Mang các thiết bị điện tử, trong đó có máy tính xách tay.
Lên khoang hành khách trên các máy bay.
Xuất phát từ thành phố Istanbul của Thổ Nhĩ Kỳ, có điểm đến hoặc là quá cảnh tại Anh.
Trong một thông báo đăng tải trên trang Twitter cá nhân.
Giám đốc điều hành Turkish Airlines xác nhận lệnh cấm laptop trên khoang hành khách.
Quyết định dỡ bỏ lệnh cấm trên được chính phủ Anh đưa ra.
Sau khi Mỹ hồi đầu tháng này cũng đã có một động thái tương tự.
Từ tháng 3 năm nay, Mỹ đã siết chặt quy định an toàn hàng không.
Cấm tất cả các thiết bị điện tử kích cỡ lớn hơn điện thoại di động được mang lên khoang hành khách.
Trong các chuyến bay thẳng đến Mỹ từ 10 sân bay ở Thổ Nhĩ Kỳ, Trung Đông và Bắc Phi.
Lệnh cấm trên được thực hiện sau khi giới chức tình báo Mỹ thu được thông tin.
Các phần tử IS đang tìm cách chế tạo một quả bom được ngụy trang thành một thiết bị điện tử cá nhân.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.
Thân ái chào tạm biệt.